Tại khu xã Nhân Hưng, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang, lực lượng chức năng vừa phát hiện một lượng lớn hàng hóa không rõ nguồn gốc trị giá gần 400 triệu đồng.
Kiểm tra xe ô tô tải biển kiểm soát 50H 50348 do tài xế Nguyễn Thanh Hùng, sinh năm 1967, chú huyện Tịnh Biên điều khiển.
Lực lượng chức năng phát hiện trên xe có vận chuyển số lượng lớn hàng hóa không nhãn mác và không rõ nguồn gốc, gồm.
970 kg vải cây, 2.000 bộ quần áo mưa, 14.500 cái võng lưới, 20 cuộn dây đai và 2 tấn túi ni lông.
Tổng trị giá hàng hóa khoảng 400 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Hùng sử dụng hóa đơn chưa phát hành và hóa đơn không hợp pháp với hàng hóa thực tế.